Công dân đã được tiêm hai mũi vaccine phòng dịch sẽ được tích hợp thẻ xanh, tiêm một mũi được tích hợp thẻ vàng trên căn cước gắn chip.
Và đây là những thông tin được đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cho biết.
Công dân có thể sử dụng duy nhất thẻ căn cước gắn chip để thực hiện giao dịch đối với rất nhiều tiện ích.
Các cơ quan chức năng đảm bảo dữ liệu công dân được đối sánh với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư qua quy trình xác minh đảm bảo chính xác.
Bên cạnh đó, dữ liệu công dân được bảo đảm bảo mật tuyệt đối, không ai có thể đọc và sao lưu dữ liệu cá nhân, dữ liệu được tích hợp trên căn cước công dân.
Dữ liệu được cập nhật bổ sung từ rất nhiều nguồn như cơ quan y tế, tổ chức, doanh nghiệp, thông tin tiêm chủng, F hay là F đã khỏi bệnh.
Ngoài các tiện ích như trên, công dân có thể dễ dàng đăng ký điểm checkpoint cho nơi ở hoặc dán trên các trụ sở cơ quan doanh nghiệp, siêu thị hoặc nơi công cộng.